Nhân kỷ niệm 90 năm ngày sinh của cố giáo sư, nhà giáo nhân dân Phan Huy Lê.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Viện Việt Nam học, Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam.
Và đơn vị xuất bản đã tổ chức tọa đàm, triển lãm, trưng bày công trình khoa học.
Và ra mắt sách Phan Huy Lê, Di Cảo, Nhận thức lịch sử Việt Nam.
Cuốn sách là bức tranh tổng quan về lịch sử lâu dài và đa dạng của Việt Nam.
Về những sự kiện và vấn đề nền tảng giúp độc giả có góc nhìn rõ nét hơn về lịch sử nước ta.
Trong giới khoa học nói chung hay trong giới lịch sử nói riêng.
Giáo sư Phan Huy Lê là một trong những cây đại thụ của nền lịch sử Việt Nam.
Ông là người tiên phong trong việc bảo vệ và giữ gìn các giá trị lịch sử.
Như những bảo vật của cha ông truyền lại cho đời sau.
Giáo sư Phan Huy Lê là một nhà khoa học rất nổi tiếng trong nước và quốc tế.
Với những các cái sản phẩm khoa học có thể nói là vượt thời gian và xuyên biên giới.
Còn trong lĩnh vực đào tạo thì.
Giáo sư là đúng nghĩa là bậc đại sư.
Hôm nay là một cái không khí rất là xúc động.
Nhà trường coi đây là một cái cơ hội để lan tỏa tri thức, lan tỏa đạo đức.
Để cho các thế hệ sau, kể cả cán bộ cũng như sinh viên.
Hiểu được cái nhân cách sử học, nhân cách khoa học rất là lớn.
Đây là một sự kiện đặc biệt có ý nghĩa, là dịp để các thế hệ học trò.
Các cơ quan nơi mà giáo sư Phan Huy Lê đã từng gắn bó.
Có nhiều cái công lao đối với cái sự phát triển.
Như là Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Viện Việt Nam học và Khoa học Phát triển để mà tưởng nhớ, để mà tri ân.
Để tôn vinh một nhà giáo, một nhà khoa học và một người thầy rất đáng kính.
Nhằm tri ân và tôn vinh những đóng góp của cố giáo sư Phan Huy Lê.
Trong khuôn khổ tọa đàm khoa học và triển lãm.
Ban tổ chức cũng đã cho ra mắt cuốn sách Phan Huy Lê Di Cảo.
Nhận thức lịch sử Việt Nam.
Trong khuôn khổ tọa đàm, chúng tôi tổ chức lễ ra mắt cuốn sách.
Với mong muốn giới thiệu đến quý độc giả và các bạn yêu thích lịch sử Việt Nam.
Một công trình có tính chất là tổng kết những tác phẩm, những công trình.
Những bài viết tổng kết tiêu biểu của giáo sư Phan Huy Lê trong suốt sự nghiệp 60 năm nghiên cứu.
Hơn 60 năm cống hiến cho khoa học lịch sử nước nhà.
Giáo sư, nhà giáo nhân dân Phan Huy Lê đã để lại khối lượng công trình nghiên cứu đồ.
Sộ, đào tạo nhiều thế hệ các nhà sử học hàng đầu Việt Nam.
Sau gần 2 tuần có mặt tại thành phố Hạ Long, sáng ngày 2 tháng 3.
Tại khu cảng tàu quốc tế Hạ Long, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
mời một đội đua clipper race mùa giải hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Chính thức khởi động cuộc đua thứ 8 chặng 5 rời Vịnh Hạ Long.
Lễ khởi động cuộc đua thứ 8, chặng thứ 5 trong hành trình đến cảng Cửu.
Châu, thành phố Châu Hải, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc bắt đầu bằng các nghi thức như lễ kéo dây theo thông lệ kết hợp múa rồng lân, lượn dù bay, diễu hành du thuyền Hạ Long và diễu hành thuyền đua.
Sau màn diễu hành, các thuyền đua Clipper Race đã rời Vịnh Hạ Long và bắt đầu hành trình mới.
Tôi rất yêu thích nơi này, phong cảnh đẹp, con người thân thiện, đồ ăn cũng rất tuyệt.
Được đại diện cho Hạ Long Bay Việt Nam là một vinh dự lớn.
Chúng tôi sẽ thi đấu hết mình và có thời gian sẽ trở lại Hạ Long cùng bạn bè và gia đình.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo